Nghe theo tiếng gọi của Tổ quốc, bao lớp thanh niên Việt Nam đã hăng hái lên đường nhập ngũ.
Hiến dâng tuổi thanh xuân của mình cho đất nước.
Chiến tranh giờ đã lùi xa, nhưng những cựu chiến binh vẫn lưu giữ trong mình những kỷ vật.
Vật dụng tuy nhỏ nhưng nhiều xúc cảm.
Giữa muôn vàn khó khăn gian khổ của cuộc chiến vẫn bừng sáng những câu chuyện đẹp về tình yêu.
Tình đồng đội, tình quân dân ấm áp, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong buổi triển lãm Đi qua cuộc chiến tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Năm nay đã hơn 60 tuổi, là thương binh hạng 1 trên 4.
Nhưng đây là lần đầu tiên vợ chồng thương binh Nguyễn Văn Đa và Nguyễn Ngọc Giới.
Quê ở tỉnh Bến Tre tới thăm thủ đô Hà Nội.
Và mang theo những kỷ vật từ thời chiến tranh vẫn lưu giữ nguyên vẹn.
Trong đó có kỷ vật rất đặc biệt về bức tranh chân dung Bác Hồ.
Được thêu công phu bằng đôi bàn tay của ông, bà và được cất giữ cẩn thận suốt hơn 40 năm qua.
Kỳ vật quý giá này đã.
Được ông bà gửi lại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Các cô chú ở đây báo là coi như là cô sẽ được ra miền Bắc để khai mạc cái buổi triển lãm.
Đi qua cuộc chiến nhân là 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Rất là vui, vui đến nỗi mà không ngủ được, mấy đêm liền, trăn trở suốt luôn không ngủ được.
Hôm nay coi như là cũng nhờ ban giám đốc và các cô chú trong bảo tàng.
Tạo điều kiện cho vợ chồng tôi ra tới đây.
Lấy ý tưởng từ lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thương binh tàn mà không phế, nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Bảo tàng Hồ Chí Minh phối hợp với một số bảo tàng, di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại ba miền Bắc Trung Nam tổ chức trưng bày chuyên đề Đi qua cuộc chiến.
Triển lãm nhằm giới thiệu câu chuyện của những người lính trực tiếp tham gia các cuộc kháng chiến.
Thông qua các kỷ vật của mình.
Năm thành lập Ngày Thương binh Liệt sĩ, chúng tôi rất vinh dự được tham gia triển lãm này.
Và chúng tôi cũng rất tự hào là được tặng triển lãm một số cái kỷ vật mà trong đời lính chúng tôi đã có.
Hôm nay chúng tôi rất là phấn khởi được về đây gặp mặt và chúng tôi nghĩ rằng đây là cái sự quan tâm.
Của Đảng và Nhà nước đối với cựu chiến binh, đối với thương binh, những người đã một thời qua chiến tranh.
Và đến nay lại được, tức là Đảng và Nhà nước quan tâm để chúng tôi được tham gia những chương trình này.
Chúng tôi cảm thấy rất là cảm động.
Rất là phấn khởi.
Kỷ vật của tôi là cái thứ nhất là có những cái song tuya, rồi là cái bình tông.
Và có cả cái tăng cái võng cái thời tôi đang lính.
Em ở vùng nông thôn, thành ra là em không có cơ hội để đi đến vào thành phố nhiều.
Thì hôm nay là bố tạo điều kiện cho bọn em đi đến đây.
Thì thực sự cái cảm nhận đầu tiên của em chính là tự khâm phục và tự hào.
Bao nhiêu khó khăn mà tất cả mọi người tưởng như không vượt qua nổi.
Tất cả đều có thể vượt qua.
Các chú các bác đã chấp nhận khó khăn của mình để có thể hy sinh thân.
Mình, hy sinh tuổi trẻ để cống hiến vào cái nền độc lập tự do cho nước nhà.
Chiến tranh đã đi qua, nhưng mỗi kỷ vật còn lưu giữ lại là một câu chuyện.
Là một ký ức luôn đọng lại trong mỗi người cựu chiến binh trên mọi miền Tổ quốc.
Mặc dù thương tật đầy mình, nhưng những cựu chiến binh vẫn luôn phấn đấu vượt qua khó khăn.
Để vươn lên, tiếp tục đóng góp vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Xứng đáng với lời dạy của Bác Hồ.
Thương binh tàn nhưng không phế.